Trái đất liên tiếp trải qua các mốc kỷ lục mới về nhiệt độ, cộng hưởng với các hiện tượng khí hậu như hạn hán.
Từ tháng 6 đến tháng 11 năm 2023, hạn hán đã tàn phá rừng Amazon, khu vực thuộc Brazil, gây ra những đám cháy lớn, làm giảm hoặc cạn lượng lớn trữ lượng nước, gây thảm họa cho động vật hoang dã và ảnh hưởng hàng triệu người dân sinh sống, canh tác trong khu vực này.
Nghiên cứu của WWA về tác động của biến đổi khí hậu đến cường độ và khả năng xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan xác nhận.
Biến đổi khí hậu là nguyên nhân chính gây ra hạn hán nghiêm trọng ở rừng nhiệt đới lớn nhất thế giới này.
Ngoài tình trạng thời tiết cực đoan, nhiều đám cháy cũng là hậu quả của việc đốt, phát quang rừng để canh tác.
Thực tế, tình trạng phá rừng ở Brazil năm 2023 giảm 50% so với năm 2022, trong bối cảnh chính phủ nước này tăng cường kiểm soát môi trường và đặt mục tiêu chấm dứt nạn phá rừng vào năm 2030.
Dù vậy, dữ liệu vệ tinh cho thấy 5.152 km vuông có rừng che phủ đã biến mất ở khu vực rừng nhiệt đới của Brazil trong năm 2023. Tiếp theo chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung cho ba miền trong đêm nay và ngày mai mùng 9.

Vài nơi, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3. Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước. Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, riêng khu vực Tây Bắc trưa chiều trời nắng, gió nhẹ, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, có nơi dưới 14 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 20 đến 23 độ, riêng Lai Châu, Điện Biên từ 24 đến 27 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, ngày có mưa vài nơi, đêm có mưa nhỏ dài rác, gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
nhiệt độ thâm nhất từ mười sáu mười chín độ
mười chín độ, vùng núi từ mười ba đến mười sáu độ, vùng núi cao có nơi dưới mười hai độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 20 đến 23 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa rải rác, gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3, phía bắc trời rét.
nhiệt độ thâm nhất từ mười tám hai mươi một độ
Hai mươi một độ, nhiệt độ cao nhất từ 21 đến 24 độ, phía Nam có nơi trên 24 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, đêm có mưa rào vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi ba hai mươi sáu độ
26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ, phía Nam có nơi trên 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, đêm có mưa rào vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến.
Hai mươi bốn độ, nhiệt độ cao nhất từ
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nơi nắng nóng, đêm có mưa rào vài nơi, gió đông bắc đến đông cấp.
2, cấp 3. Nhiệt độ thấp nhất từ.

mươi hai ba mươi năm độ, riêng miền Đông có nơi trên 35 độ.
Quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông nam đến nam cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ.
1 đến 2 mét. Quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, ngày gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4, đêm gió nhẹ, sóng biển cao từ 1 đến 2 mét. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Bản tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai mùng 9 tháng 3. Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.